Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay ngày 20 tháng 6.
Theo đó, giá xăng RON 92 giảm 862 đồng trên lít xuống còn 16.504 đồng trên lít, xăng E5 giảm 805 đồng trên lít xuống còn 16.349 đồng trên lít.
Dầu diesel 0.05S giảm 650 đồng trên lít xuống còn 12.835 đồng trên lít. Dầu hỏa giảm 738 đồng trên lít xuống còn 11.380 đồng trên lít.
Dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 369 đồng trên 1 kg xuống còn 10.666 đồng trên 1 kg.
Liên Bộ cũng đã quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Như vậy, sau 12 kỳ điều chỉnh.
Với 3 lần tăng giá, 5 lần giảm giá, 3 lần giữ nguyên, lần điều chỉnh giảm vào ngày hôm nay đã đưa giá xăng dầu đạt mức giảm nhất kể từ đầu năm 2000.